Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp hè, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội và Sài Gòn sẽ tăng số lượng đoàn tàu chở khách trong tháng 7 tới.
Từ ngày 5 tháng 7 tới, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội sẽ chạy thêm tàu trên tuyến Hà Nội - Vinh gồm đôi tàu khách SE35, SE36 vào các ngày Chủ nhật hàng tuần.
Tàu se 35 chạy tại Hà Nội lúc 13 h 10 đến Vinh lúc 19 h 26 phút. Tàu se 36 chạy Vinh lúc 13 h 25 phút đến Hà Nội lúc 19 h 52 phút.
Trong khi đó, ở khu vực phía Nam, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cũng tổ chức chạy thêm nhiều đôi tàu du lịch trên các tuyến từ tháng 7.
Cụ thể, đôi tàu SQN1, SQN2 tuyến Sài Gòn Quy Nhơn sẽ được chạy lại từ ngày 1 tháng 7 trên khu đoạn Sài Gòn Phan Thiết Sài Gòn.
Tổ chức chạy thêm tàu SPT 4 xuất phát Sài Gòn ngày 18 tháng 7.
Tàu SPT 3 xuất phát từ Phan Thiết ngày 19 tháng 7. Khu đoạn Sài Gòn, Nha Trang, Sài Gòn.
Tổ chức chạy thêm tàu SNT 4 xuất phát Sài Gòn các ngày 16, 17 và 23, 24 tháng 7.
Tàu SNT 3 và tàu SNT 5 xuất phát Nha Trang các ngày 19, 26 tháng 7.